Đồng thời với việc bắt giữ các đối tượng gây án, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ và cơ quan cảnh sát điều tra đã họp với Viện Kiểm sát và Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ để thống nhất biện pháp xử lý.
Cơ quan công an đang khẩn trương tiến hành truy bắt các đối tượng còn bỏ trốn, đồng thời nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm minh các đối tượng trước pháp luật.